Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa ra thông báo phân luồng giao thông quốc lộ 1.
Đoạn Hà Nội đến thị trấn Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn và ngược lại trong ngày mai, mùng 2 tháng 3.
Từ 6 h đến 19 h ngày 2 tháng 3 năm 2019, phân luồng từ xa các xe ô tô có tải trọng trên 10 tấn.
Xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở lên không lưu thông trên đoạn quốc lộ 1.
Từ thành phố Hà Nội đến thị trấn Đồng Đăng, Lạng Sơn và ngược lại.
Từ 12 h đến 19 h ngày 2 tháng 3 năm 2019, cấm cả hai chiều đường đối với tất cả các phương tiện.
Và người tham gia giao thông trên quốc lộ 1 từ thành phố Hà Nội đến thị trấn Đồng Đăng, Lạng Sơn và ngược lại.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các cơ quan đơn vị liên quan.
Và các chủ xe, chủ doanh nghiệp vận tải lái xe và người tham gia giao thông có lộ trình lưu thông đi.
Và đến các địa phương trên đoạn quốc lộ 1 từ Hà Nội đến Lạng Sơn và ngược lại.
Chấp hành theo sự điều tiết hướng dẫn phân luồng giao thông của các lực lượng chức năng và tuân thủ pháp luật giao thông đường bộ.